Tự chủ của các trường đại học là xu thế tất yếu của thế giới hiện nay.
Thực tiễn gần 10 năm qua cho thấy, đẩy mạnh việc trao quyền tự chủ cho các cơ sở giáo dục đại học là hoàn toàn đúng đắn.
Tuy nhiên, việc thực hiện cơ chế tự chủ về mặt tài chính của các trường đại học công lập ở Việt Nam hiện nay vẫn đang gặp những trở ngại.
Đây là vấn đề được nhiều đại biểu thảo luận tại hội thảo Tự chủ đại học, cơ hội và thách thức diễn ra vào ngày 30 tháng 9 tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tham dự và chỉ đạo hội thảo.
Tự chủ đại học là xu thế phát triển tất yếu của các cơ sở giáo dục đại học trên thế giới.
Tự chủ đại học thường được thể hiện chủ yếu trên ba nhóm nội dung lớn như học thuật, tổ chức, nhân sự, tài chính.
Tại Việt Nam hiện nay, dù đã được khởi động 10 năm nhưng đến nay mới chỉ có 13 trường thực hiện tự chủ.
Rào cản lớn nhất dẫn đến sự chuyển đổi quá chậm trễ này đó là rào cản về văn bản pháp lý để thực hiện tự chủ.
Và các trường chưa thực sự sẵn sàng thực hiện tự chủ vì lo ngại thay đổi.
Và sợ nhà nước cắt hẳn nguồn ngân sách. Là cơ chế chính sách hiện nay chưa có văn bản rõ ràng nói về vấn đề này. Do vậy ở trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật là một.

Thì trách nhiệm xã hội càng cao, không chỉ là trách nhiệm trong việc giải trình về học phí, tài chính.
Mà quan trọng hơn đó là giải trình về chất lượng đào tạo, chất lượng của sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Vì mục đích khi thực hiện tự chủ là phải nâng cao chất lượng đào tạo, sinh viên ra trường có việc làm ngay.
Ngoài các cái giải trình về các yếu tố nội bộ, tôi nói ví dụ như là giải trình về đội ngũ giảng viên, cơ sở vật chất, công.
Theo đúng cái nguyên tắc ba công khai thì theo tôi cái giải trình lớn nhất mà các trường phải trả lời.
Đấy chính là sinh viên của mình ra trường có việc làm không và ra có việc làm với mức thu nhập bao nhiêu.
Nếu mà cái chỉ tiêu đó tôi cho rằng là một trong những chỉ tiêu quan trọng nhất đối với trách nhiệm giải trình của doanh nghiệp.
Nếu như mình đào tạo sinh viên ra mà sinh viên của mình không có việc làm.
Thì nhà trường phải có trách nhiệm giải trình trong việc đó.
Tuy nhiên, đứng trước một sự đổi thay để hy vọng đó là sự thay da đổi thịt cho giáo dục đại học.
Thì không ít trường, thậm chí là Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn lo ngại.
Bởi khi tự chủ thì vai trò của hội đồng trường.
Phải hoạt động thực chất và trở thành cơ quan cao nhất để chịu trách nhiệm giải trình trước xã hội.
Những vấn đề ở đây là hội đồng trường hiện nay chưa hoạt động đúng.
Và quyền lực vẫn chủ yếu nằm trong tay một người, đó là hiệu trưởng.
Tại sao trong một cái trường đại học mà bây giờ cái hội đồng trường nó không phát huy?
Bởi vì cái lợi ích lúc ấy là không có, vẫn tất cả là đều của nhà nước cả.
Thì hội đồng trường giữa với hiệu trưởng là đương nhiên nó sẽ có những cái mâu thuẫn chúng ta dẫn ra.
Cho nên ở đây nó có yêu cầu khách quan trong cái chuyện mà trong quá trình phát triển.
Chúng ta cũng phải chế định về cái hội đồng trường.
Cho nên là cái việc mà chế định hội đồng trường.
Chúng ta cần hết sức nghiên cứu kỹ trong cái điều kiện của Việt Nam.
Ở các nước phát triển rồi, cái hội đồng trường nó khác.
Và có rất nhiều cái toàn bộ thành viên của hội đồng trường không có lĩnh lương gì của cái trường ấy cả.
Và cái cấu trúc của hội đồng trường nó có tính chất chi phối để đảm bảo định hướng.
Cho cái hoạt động của cái trường ấy là hết sức quan trọng.
Chúng ta rất cần bàn thảo sâu.
Và nếu chúng ta không có cái đột phá trong cái điểm này.
Thì rất khó thực hiện tự chủ đại học.
Hiện nay không phải chúng ta đã không làm.
Chúng ta cũng đã nói từ nhiều năm nay là các trường đại học là có hội đồng trường.
Lý do có hội đồng trường.
Bởi vì anh muốn tăng cái quyền tự chủ của trường đại học.
Anh giảm và tới đây là.
Bỏ cái sự can thiệp hành chính của các cơ quan chủ quản vào trong trường.
Thì anh phải chuyển đổi từ cái mô hình quản trị hành chính một thủ trưởng.
Sang mô hình quản trị là cá nhân nhưng kết hợp với tập thể.
Liên quan đến vấn đề này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh phải thay đổi mô hình quản trị.
Bởi khi tự chủ thì cơ quan chủ quản sẽ giảm sự quản lý.
Trước mắt, các trường bổ nhiệm hội đồng lâm thời.
Trong thời hạn đó, trường phải tự cơ cấu lại hội đồng trường.
Cơ quan chủ quản phê duyệt hội đồng trường.
Sau đó hội đồng trường được tự chọn hiệu trưởng, hiệu phó và cơ quan lãnh đạo.
Đây là vấn đề khó, đòi hỏi phải rất kiên trì, quyết liệt thực hiện.
Bởi đổi mới tự chủ đại học còn phức tạp hơn đổi mới doanh nghiệp.
Vì nó liên quan đến con người và đội ngũ trí thức nên cần quyết tâm cao hơn.